Tỉnh Thanh Hóa có 34 chi nhánh ngân hàng thương mại và 67 quỹ tín dụng nhân dân đang hoạt động.
Bám sát chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước, hệ thống tổ chức tín dụng trên địa bàn tỉnh.
Đang tích cực triển khai chính sách hỗ trợ đối với các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Công ty cổ phần nông sản Phú Gia có trên 200 cán bộ công nhân viên.
Lĩnh vực hoạt động là sản xuất thức ăn chăn nuôi công nghiệp.
Vài tháng gần đây, nguyên liệu nhập khẩu không về được cảng.
Công ty còn phải xuất tiền để mua nguồn nguyên liệu tạm thời.
Việc sản xuất gặp nhiều khó khăn.
Đang đi trên đường cũng bị ảnh hưởng cho nên là cũng chậm lại, có những lô đến tận bây giờ vẫn chưa về được. Do ảnh hưởng của COVID-19, nhiều doanh nghiệp tại Thanh Hóa đã được hưởng.
Chính sách hỗ trợ tín dụng của nhà nước.
Hệ thống các ngân hàng thương mại đang phối hợp.
với các doanh nghiệp của nhà nước
Và tài chính để xác định thiệt hại thực tế của doanh nghiệp.
Từ đó tiến hành giãn nợ, giảm lãi cho vay mới trên quan điểm không hạ chuẩn tín dụng.
do ảnh hưởng của covid mười chín nhiều doanh nghiệp tại thanh hóa đã được hưởng chính sách hỗ trợ tín dụng

từ đó tiến hành giãn nợ giảm lãi cho vai mới trên quan điểm không hạ chuẩn tín dụng
Theo đánh giá sơ bộ, tác động của dịch COVID-19 đối với dư nợ của hệ thống ngân hàng tại Thanh Hóa khoảng 7.300 tỷ đồng, liên quan đến gần 3.000 doanh nghiệp và hộ kinh doanh cá.
do ảnh hưởng của covid mười chín nhiều doanh nghiệp tại thanh hóa đã được hưởng chính sách hỗ trợ tín dụng